Tại xã Lùng Thàng, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và tỉnh Lai Châu đã tổ chức lễ khai thác mủ cao su đợt đầu tiên.
Dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Theo đại diện Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, hơn 70 hectare cao su cạo mủ đợt này được mở miệng từ ngày 9 tháng 8.
Tính đến nay, tổng sản lượng mủ cao su đông thu được là trên 20 tấn, trung bình năng suất mỗi hectare đạt từ 7 đến 8 tạ mủ một năm, vượt chỉ tiêu từ 1 đến 2 tạ so với kế hoạch.
Thời gian cạo mủ cao su tại Tây Bắc sẽ kéo dài từ tháng 4 đến tháng 12 hàng năm.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương nhấn mạnh.
Việc phát triển cây cao su vùng Tây Bắc là chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Mang ý nghĩa đột phá về kinh tế và kỳ vọng sẽ đem lại những chuyển biến tích cực trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Để bảo đảm quyền lợi lâu dài cho người dân vùng dự án, tỉnh Lai Châu và Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Cần tuyên truyền vận động người dân ký hợp đồng hợp tác với các công ty thành viên của tập đoàn.
Đối với diện tích đất không phù hợp trồng cây cao su trong vùng dự án.
Cần nghiên cứu chuyển đổi mục đích sang trồng cây loại khác, tránh lãng phí tài nguyên đất.
Lễ khai mủ được thực hiện ngay trên đồi trồng cao su của lâm cao su Lùng Thàng.

Theo quy trình kỹ thuật của ngành cao su hiện nay là khoảng 20 năm. Cho nên chúng tôi cũng dự báo là trong vòng 20 năm đó thì có những thời điểm giá sẽ tốt, có những thời điểm giá không tốt.
Và như những năm vừa qua, tức là 2015, 2016 thì chúng tôi dự báo đây là giá đáy.
Cho nên có nghĩa là từ nay về sau thì giá nó sẽ có cái ổn định hơn.
và chắc chắn là cũng sẽ không thể cao như năm hai nghìn mười một và hai nghìn mười hai được
Về dự báo tương lai thì hiện nay thì tập đoàn cũng đã có nhiều kịch bản đối phó.
Kể cả đối phó với biến đổi khí hậu đối với cây cao su.
Cũng như là đối phó với tình hình giá cao su khi xuống thấp hơn nữa.
Theo hướng là về nguyên tắc làm sao để đảm bảo đồng vốn của nhà nước.
Thứ hai là sản xuất phải có lợi nhuận.
Nhưng quan trọng nhất là đời sống của người dân trong các vùng dự án cao su phải được ổn định.
Cây cao su ở đây hiện vẫn đang phát triển rất tốt, cho lượng mủ chất lượng cao và ổn định.
Dự kiến đến năm 2017, Lai Châu sẽ mở rộng diện tích cạo mủ lên hơn 1.000 hectare.
Cao su Tây Bắc trong đó chiếm phần lớn diện tích ở Lai Châu đã có lời giải cho bài toán.
Trồng cây gì cho phù hợp ở Lai Châu.
Những giọt vàng trắng đầu tiên cho thu hoạch thì cũng đồng nghĩa với việc diện tích cao su được mở rộng.
Và người dân góp đất sẽ có nguồn thu nhập ổn định từ cổ tức góp đất và lương công nhân hàng tháng.